Phạm nhân đủ điều kiện đặc xá, danh sách phạm nhân không đủ điều kiện đặc xá để các thành viên Hội đồng tư vấn đặc xá năm 2021 xem xét cụ thể từng trường hợp. Trước hết xin cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa đồng chí, đặc xá là một chủ trương rất là lớn của Đảng và Nhà nước ta.
Vậy công tác đặc xá năm nay đã được tiến hành như thế nào để có thể đảm bảo là nghiêm túc, công khai, chặt chẽ và đúng quy định của pháp luật ạ?
Việc tổ chức lập ra các cái hồ sơ để đề nghị đặc xá được tiến hành từ các cái cơ sở giam giữ, các cái cơ sở cải tạo của Bộ Công an, của Bộ Quốc phòng.
Phạm nhân được lập danh sách đề nghị đặc xá phải trải qua cái bình xét thi đua.
Các cái tổ đội phạm nhân qua cái thời gian cải tạo tiến bộ được công nhận, xếp loại, thi đua và cải tạo loại khá trở lên liên tục trong thời gian gần với cái thời gian đặc xá, thì khi đó mới được đưa vào cái quyết định đặc xá, cái danh sách được đề nghị đặc xá.
Việc tổ chức như vậy đảm bảo quy trình xét duyệt các đối tượng được đặc xá là rất công khai, dân chủ, minh bạch.